Thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại nước ta.
Thưa quý vị, tính tới 18 giờ ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc mới và đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính từ 18 h ngày 29 tháng 11 đến 18 h ngày 30 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới.
Đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.346 ca.
Trong đó, số ca điều trị khỏi hiện là 1.179 ca, số ca còn đang điều trị là 132 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 16.204 người.